Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang vừa ra quyết định bắt tạm giam Phạm Văn Hải Em.
Trú tại phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào khoảng 20 h 45 phút ngày 17 tháng 3 năm 2015, trong lúc Hải Em đang nói chuyện với người bạn trước nhà.
Thì ông Lương Văn Quang tạm trú tại địa phương cầm dao chửi bới và thách thức đánh nhau với Hải Em.
Ông Quang cầm dao chém Hải Em nhưng chưa trúng, tức giận Hải Em cầm cây đánh vào đầu khiến ông Quang bất tỉnh.
Kết quả giám định tỷ lệ thương tích của ông Quang là 12%.